Tại Quảng Trị, tình hình an toàn hồ đập cũng hết sức cấp bách.
Thống kê cho thấy trong số 131 hồ chứa thì tỉnh Quảng Trị có đến 48 hồ chứa nước hư hỏng, xuống cấp và đứng trước nguy cơ mất an toàn.
Theo dõi sát sao để ứng phó với bão số 10, cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị kịp thời điều chỉnh phương án vận hành hệ thống công trình thủy lợi.
Hồ chứa nước phù hợp, hạn chế ảnh hưởng của mưa bão đến sản xuất và dân sinh.
Đồng thời tổ chức vận hành hợp lý các cống tiêu, trạm bơm tiêu để tiêu thoát nước đệm, sẵn sàng vận hành tiêu úng khi có mưa lớn xảy ra.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất là nhiều hồ chứa ở Quảng Trị được xây dựng từ cách đây 30 tới 40 năm, tuổi thọ cao đã xuống cấp nhưng không có kinh phí đầu tư sửa chữa.
Theo quy định, các hồ đập dâng có dung tích 10 triệu mét khối trở lên, cứ sau 10 năm phải tiến hành kiểm định an toàn bằng phương pháp khoa học.
Nhưng do thiếu kinh phí nên đơn vị được giao quản lý khai thác các hồ đập ở Quảng Trị chỉ có thể đánh giá bằng trực quan.